Liên quan đến xét xử vụ chạy thận gây chết người tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án từ 30 đến 36 tháng tù treo đối với bác sĩ Hoàng Công Lương.
Một trong các bị cáo bị đưa ra xét xử trong vụ án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 285 Bộ Luật Hình sự năm 1999, phóng viên của Truyền hình Nhân dân.
Đã có cuộc phỏng vấn bên lề hành lang Quốc hội về đề xuất này của Viện Kiểm sát.
Tôi không đồng ý với mức án này.
Và theo quan điểm của tôi thì luật pháp phải xử đúng người đúng tội.
Và trong cái vụ việc này, với cái việc mà xảy ra tại Hòa Bình.
Nó là một vụ việc hết sức là nghiêm trọng, số người chết thì rất là nhiều.
Nhưng mà ta phải phân tích và thấy là trách nhiệm nó ở ai.
Thì thứ nhất là nếu nói về mặt cố ý thì ở đây không ai cố ý.
Nhưng mà khi nó vô tình xảy ra.
Thì chúng ta phải xem xét thứ nhất trong cái chạy thận này.
Cái quy trình có được đưa ra hay không?
Và các bên có tuân thủ cái quy trình đó hay không.
Cho nên tôi thấy là thiếu cái trách nhiệm của những người quản lý.
Hầu như không ai đồng ý với cái mức án này.
Đúng như bạn đã phân tích.
Nếu như mà thực sự là có tội, là cái người mà trực tiếp gây ra cái chết của chừng đó bệnh nhân.
Thì bản án này là quá nhẹ.
Nhưng nếu như phân tích trách nhiệm như tôi phân tích nãy giờ đấy.
Và phải xem cái trách nhiệm của người quản lý.
Và rất nhiều việc trong đó, rất nhiều khía cạnh xem xét.
Thì 30 tháng tù treo này nó lại là không đúng.
Và nên là trả tự do ngay tại tòa.
Cũng như là chứng minh người ta vô tội.
Để trả lại danh dự cho người ta.
Chúng tôi thấy ở đây có nhiều cái sai.
Trong tất cả các hoạt động điều tra, tố tụng.
Và cho nên là dẫn đến sai lệch hồ sơ.
Đến phiên tòa thì không nghiêm túc.
Cần có mặt thì toàn bị vắng mặt.
Rồi không biết có phải do tay nghề hay do trình độ hay không.
Mà cái xét xử những cái câu hỏi đặt ra.
Những cái điều cần hỏi.
Để cần biết.
Làm sáng tỏ.
Thì lại không hỏi.
Mà hỏi cả những cái vấn đề nó không quan trọng.
Đây là cái điều rất sự thật.
Cho nên nếu mà cái tuyên án đúng cái mức như ấy.
Thì chắc chắn sẽ nhận được một cái sự phản ứng.
Hết sức dữ dội của dư luận.
Còn riêng cá nhân tôi.
Thì tôi khẳng định.
Bác sĩ Hoàng Công Lương hoàn toàn không có tội.
Để mà đánh giá xem là cái bản án đấy đã đúng hay chưa.
Thì chắc chắn là phải cơ quan xét xử là người ta phải trên cơ sở toàn bộ.
Như tôi nói rồi.
Đánh giá toàn diện vụ án.
Đánh giá khách quan toàn diện.
Và trên cơ sở chứng cứ.
Xác định có tội hay không có tội.
Thì mới đưa ra.
Thế còn bây giờ mình ở bên ngoài.
Khách quan bên ngoài nhận định.
Nó cũng chỉ là những cái nhận định ở bên ngoài thôi.
Chứ còn xét xử là phải trên cơ sở.
Trên cơ sở hồ sơ.
Trên cơ sở xét hỏi tại phiên tòa.
Và cái kết quả xét hỏi tại phiên tòa.
Tranh luận tại phiên tòa.
Thì để anh quyết định được cái mức án có tội hay không có tội.
Và cái mức án như thế nào.
Sự cố nghiêm trọng xảy ra tại khoa thận nhân tạo.
Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình tỉnh Hòa Bình.
Cách đây một năm.
Khiến 9 bệnh nhân tử vong.
Đây được xem là sự cố y khoa nghiêm trọng nhất trong lịch sử y học Việt Nam.
Hiện phiên tòa xét xử vẫn đang tiếp tục.
Dư luận đang trông đợi một kết quả công minh.
Đúng người đúng tội từ phiên tòa.